mà không phải là một tiến dùng hợp pháp
Cổng công ty anh Tuấn làm việc chờ sẵn. Khi thấy anh Tuấn ra khỏi cổng, các đối tượng liền đưa anh Tuấn lên xe ô tô chở vào dãy người quen của Thú ở xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom. Trên đường đi, bọn chúng thay nhau đánh anh Tuấn và bắt ép anh Tuấn viết giấy mượn nợ 60 triệu đồng. Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom có một số cái kiến nghị, đó là cái việc người dân là không vay mượn tiền của những tiền bạc của những cái đối tượng cho vay bên ngoài, không phải là mà không phải.
Là một cái tín dụng hợp pháp. Và thứ hai nữa là thông báo đến chính quyền địa phương khi có các cái hành vi sử dụng hung khí để mà uy hiếp, đánh đập các con nợ yêu cầu trả nợ. Và thứ ba nữa là sử dụng các cái thiết bị ghi âm, ghi hình khi các đối tượng đến đe dọa để mà thực hiện cái hành vi mà đòi nợ trái pháp luật. Thứ bốn, về chính quyền địa phương thì phải quan tâm sâu sát đến cái đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương và bảo vệ cái tài sản lợi ích hợp pháp của người dân và phải báo ngay cho cơ quan công an khi có cái sự vụ việc xảy ra.
Qua hai vụ án trên cho thấy các đối tượng rất manh động, liều lĩnh.
Bọn chúng đã lợi dụng sự khó khăn của người vay để cho vay với thủ tục rất đơn giản, nhanh gọn, không cần thế chấp.
Nhưng đến hẹn, nếu nạn nhân không trả được gốc và lãi, sẽ bị chúng thuê các đối tượng có tiền án tiền sự bắt cóc, đánh đập nhằm chiếm đoạt tài sản.
Hành vi của các đối tượng này là vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý nghiêm.
Không có việc làm ổn định, Nguyễn Thị Kim Oanh thường xuyên tìm đến các cửa hàng mua đồ.
Sau đó lợi dụng lúc nhân viên thu ngân sơ hở, đối tượng tráo tiền chiếm đoạt tài sản.
Mới đây, Công an phường Vân Giang, thành phố Ninh Bình đã bắt giữ đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 31 tháng 10, Nguyễn Thị Kim Oanh đến một cửa hàng trên đường Vân Giang, phường Vân Giang, thành phố Ninh Bình.
Mua 10 hộp sữa Ensure với giá gần 7 triệu đồng.
Trong quá trình thanh toán, Oanh đếm đủ số tiền phải thanh toán trước sự chứng kiến của nhân viên cửa hàng.
Sau đó lợi dụng lúc nhân viên không để ý, Oanh đã tráo cọc tiền chuẩn bị sẵn và đưa cho nhân viên cửa hàng.
Sau khi Oanh lấy sữa mang đi, nhân viên cửa hàng kiểm tra lại thì phát hiện cục tiền chỉ có 1 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an phường Vân Giang đã nhanh chóng xác minh.
Làm rõ đối tượng và đã bắt giữ được Oanh tại bến xe Giáp Bát, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận bản thân không có việc làm ổn định nên thường tìm đến các cửa hàng mua hàng.
Sau đó lợi dụng sự mất cảnh giác của người bán hàng, tráo hàng, tráo tiền, chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng đã có hai tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do mâu thuẫn với chủ Nguyễn Văn Ốc Nhỏ trú tại xã Hòa An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã rủ cháu ruột là Nguyễn Văn Còn, sinh năm 1995, trú cùng địa phương, trộm ghe lúa của chủ đem bán.
Với hành vi này, Nguyễn Văn Ốc Nhỏ và Nguyễn Văn Còn đã bị công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đề nghị truy tố về tội trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra, trước đây trong lúc làm thuê, ông Nhỏ đã xảy ra mâu thuẫn với anh Lê Anh Tuấn.
Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang là chủ ghe lúa.
Nhỏ đã bàn với cháu của mình là Nguyễn Văn Còn trộm ghe lúa của anh Tuấn rồi đem bán lấy tiền tiêu xài.
Vào khoảng 21 h 30 phút ngày 1 tháng 8 năm 2019, cả hai lấy trộm ghe lúa của anh Tuấn cùng nhiều tài sản trên ghe, tổng giá trị tài sản khoảng trên 234 triệu đồng.
Sau khi chạy ghe khỏi hiện trường gần 7 cây số, cả hai đã lấy hai bình ắc quy đem bán được 1,2 triệu đồng chia nhau thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Xe máy, đặc biệt là những loại xe tay ga đắt tiền luôn.
Sản phẩm được các nhà sản xuất chú ý trang bị những thiết bị khóa an toàn nhằm phòng ngừa trộm cắp.
Thế nhưng với thủ đoạn rất tinh vi, đặc biệt là những công cụ tự chế đơn giản.
Thì tội phạm vẫn có thể dễ dàng phá được những loại khóa hiện nay chỉ trong vài giây.
Để tránh mất tài sản thì yếu tố quan trọng nhất chính là sự giữ gìn ý thức cảnh giác của người dân.
Phóng sự sau được thực hiện tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Khóa cổ, khóa từ.
Tưởng chừng như là chiếc xe này đã rất là an toàn.
Nhưng khi chỉ bằng những cái dụng cụ tự chế rất là đơn giản.
Thì bọn tội phạm có thể bẻ khóa và lấy chiếc xe này chỉ trong vòng có vài giây.
Trong 3 tháng qua, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa tiếp nhận 180 tin báo của người dân về việc mất xe máy.
Qua điều tra truy xét, công an thành phố Nha Trang đã khởi tố 9 vụ với 13 bị can về hành vi trộm cắp xe máy.
Phân tích các vụ án cho thấy, nhiều người dân còn rất chủ quan trong trông coi tài sản.
Lợi dụng điều này, các đối tượng sẽ tiếp cận ra tay trộm cắp.
Các đối tượng là thường điều khiển xe máy đi hai người.
Sau đó tìm những xe máy để sơ hở, không thiếu sự trông coi quản lý.
Và sử dụng đoạn để bẻ phá khóa và lấy trộm xe.
Sau khi lấy trộm thì mang về và tráo đổi các biển số.
Và giao bán lên mạng internet, bán cho những người mua với giá rẻ.
Đây là đối tượng Lê Huỳnh Trí Hiếu, 34 tuổi, trú tại thành phố Nha Trang.
Vừa bị công an thành phố Nha Trang khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp xe máy.
Để trộm cắp, Hiếu đã mua máy mài thép tự chế ra các dụng cụ bẻ khóa xe.
Và chỉ trong tháng 10, Hiếu cùng đồng bọn đã thực hiện chót lọt 6 vụ trộm xe tại thành phố Nha Trang.
Các loại xe chúng nhắm đến thường là các loại xe có giá trị và dễ tiêu thụ.
Xe Excite hoặc là SH, AB là những xe có giá trị.
Người dân phải nâng cao ý thức cảnh giác, có tinh thần bảo vệ tài sản của mình.
Ngoài cái khóa của xe máy chuyên dụng thì có thêm những cái khóa phụ hoặc là những biện pháp bảo vệ tài sản của mình.
Tội phạm trộm xe máy, thủ đoạn ngày càng tinh vi, phương thức gây án ngày càng manh động.
Tình hình trộm cắp xe máy diễn biến phức tạp, nguyên nhân một phần do sự chủ quan, mất cảnh giác của người dân.
Ngoài việc trang bị thêm các loại khóa.
Có tính an toàn thì điều quan trọng nhất là ý thức bảo vệ tài sản của mỗi người dân cần phải được nâng cao hơn nữa, hạn chế điều kiện hoạt động của tội phạm.
Tiếp theo là thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng với tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Giàng A Chư sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại đội 1, xã Hua Thanh, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Và đối tượng Trần Văn Mạnh, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại đội 9, xã Nong Hẹt, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên là đối tượng Hạng A Định, sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại bản Hủy Tao A, xã Pu Nhi, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.